Tại tỉnh Bắc Kạn thì dù mới bước vào mùa mưa nhưng mà đã xảy ra một số vụ sạt lở gây chết người.
Trong khi địa phương còn thiếu nguồn lực để di rời người dân ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở.
Mỗi người dân cũng cần phải nâng cao cảnh giác đề phòng.
Ngoài các tuyến đường giao thông thì toàn tỉnh Bắc Kạn có hơn 1.000 hộ dân sống ở vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Nguyên nhân là do người dân xây dựng nhà cửa dưới mái ta lui cao hay là dưới chân đồi có độ dốc lớn.
Và để bảo đảm an toàn cho người dân thì tỉnh Bắc Kạn đã phê duyệt dự án để triển khai 79 dự án bố trí.
Ổn định dân cư sống ở vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Nhưng mà do thiếu nguồn lực nên từ năm 2016 đến năm 2019, tỉnh Bắc Kạn mới chỉ xây dựng được 11 dự án bố trí dân cư tập trung.
Và sen ghép, cũng như là ổn định chỗ ở cho 244 hộ dân.